Giá vàng trong nước vượt mốc lịch sử 45 triệu đồng một lượng. Đây là mức giá cao nhất trong hơn 7 năm qua.
Tại Hà Nội và các thành phố lớn khác thì giá bán ra thậm chí là thay đổi theo từng giờ.
Giá vàng tăng mạnh chủ yếu đến từ tác động của giá vàng thế giới vào đêm qua theo giờ Việt Nam.
Các doanh nghiệp kinh doanh vàng lớn như công ty trách nhiệm hữu hạn Bảo Tín Minh Châu, tập đoàn vàng bạc đá quý Phú Quý.
Trong hôm nay đều đã tăng giá vàng miếng vượt mốc 45,2 triệu đồng một lượng.
Đến buổi chiều thì mức giá mua vào đã chạm đến 45,5 triệu đồng một lượng.
Giá vàng thế giới chốt phiên đêm qua đã tăng gần 9 đô la Mỹ một ounce, hiện đã đạt mốc 1.620,5 đô la Mỹ một ounce trên sàn Kitco.
Và 1.619,2 đô la Mỹ một ounce trên sàn New York.
Mức tăng này đã tác động đến hầu hết các thị trường vàng thế giới, trong đó có Việt Nam.
Trong buổi sáng hôm nay, giá vàng niêm yết tại các sàn giao dịch vàng tại các trung tâm vàng bạc đá quý của Việt Nam.
Đã được niêm yết khá cao và cho đến thời điểm này thì giá vàng bán ra tại trung tâm vàng bạc đá quý.
Doji là 45 triệu 500 nghìn đồng một lượng.
thì chị đến đây là để giao dịch bán hay mua
Mình đến đây thì mình muốn bán vàng thì vì mình thấy giá vàng đang tăng cao nên mình muốn bán để gọi là kiếm một chút lợi nhuận lúc tại thời điểm bây giờ. Anh bán vàng với mức giá bao nhiêu? Hiện tại giá vàng bây giờ là 4,5 triệu nên là mình đang muốn bán để kiếm một chút. Thưa chị, hôm nay giá vàng tăng khá cao, không những vàng Việt Nam mà vàng trên thế giới. Theo như chị thì chị đến đây là để giao dịch bán hay mua? Em đến đây để bán ra. Vì vừa rồi cũng mua được một chút nên.
Thế theo chị thì chị cũng đã đầu tư vàng trong một thời gian cũng khá dài rồi đúng không ạ? Vâng.
Theo chị thì trong thời gian tới thì giá vàng sẽ tiếp tục diễn biến thế nào?
Theo em nghĩ là trong thời gian tới thì giá vàng sẽ tăng tiếp.
Chỉ sau một đêm, giá vàng thế giới đã vụt tăng lên qua mức 1.620 đô la Mỹ một ounce.
Theo các chuyên gia, các nhà đầu tư từ sàn giao dịch vàng Kitco.
Thì tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp, đặc biệt là trong mấy ngày gần đây đang bùng phát tại Hàn Quốc.
Đã khiến cho vàng tiếp tục là kênh đầu tư an toàn và là nơi trú ẩn của các nhà đầu tư trên thế giới.
Và dự kiến thì giá vàng có thể tiếp tục sẽ lên cao nữa.